Bộ trưởng Tài chính Nga, ông Anton Siluanov sẽ dẫn đầu phái đoàn Nga tham dự hội nghị Bộ trưởng Tài chính.
Và thống đốc ngân hàng trung ương của nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Diễn ra vào ngày hôm nay 20 tháng 4 theo hình thức trực tuyến.
Vấn đề tư cách thành viên G20 của Nga đã gây ra chia rẽ trong tổ chức này.
Trong khi các quốc gia phương Tây muốn loại Nga khỏi G20 thì một số nước khác lại phản đối.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen cảnh báo Mỹ sẽ tẩy chay một số hội nghị của G20 nếu có đại diện Nga tham dự.
Trong khi đó, thì theo một nguồn tin của chính phủ Đức, hội nghị lần này sẽ không ra tuyên bố cuối cùng.
Với những mục tiêu chung vì sự tham dự của Nga.
Thay vào đó, hội nghị sẽ thảo luận về tác động của cuộc xung đột ở Ukraine đối với kinh tế toàn cầu.
Vaccine ngừa COVID-19 và ứng phó với đại dịch.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé